hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Số ca mắc COVID-19 tại Đức có thể gấp đôi thống kê.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin COVID tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những thông tin mới nổi bật nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước và trên thế giới.
Mở đầu bản tin sẽ là tin tức cập nhật về số ca mắc mới tối nay ngày 27 tháng 3. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thông tin về ca mắc mới COVID-19 tại Việt Nam.
Tính từ 16 h ngày 26 tháng 3 đến 16 h ngày 27 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, ghi nhận 91.916 ca nhiễm mới ghi nhận trong nước.
Giảm 11.208 ca so với ngày trước đó, tại 61 tỉnh, thành phố, có 62.043 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội.
Bắc Giang 3 997, Yên Bái 3 977, Nghệ An 3 976, Đắk Lắc 3 909, Phú Thọ ba.
lào cai ba bốn trăm chín mươi bảy
Lạng Sơn 3.121, Thái Bình 2.798, Vĩnh Phúc 2.768, Quảng Ninh 2.553, Hà Giang 2.518, Quảng Bình 2.501, Thái Nguyên 2.435, Sơn La 2.206, Tuyên Quang 2.092, Cao Bằng 1.829, Bắc Cạn 1.786, Hải Dương 1.778, Bình Định 1.705.
Cà Mau một sáu trăm linh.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
Phú Yên 761, Đắk Nông 754, Con Tum 750, Đà Nẵng 743, Thừa Thiên Huế 681, Nam Định 655, Trà Vinh 626, Thanh Hóa 618, Quảng Ngãi 591, Bà Rịa Vũng Tàu 583, Khánh Hòa 403, Hải Phòng 339, Hà Nam 320, Bình Thuận 205, Bạc Liêu 173, Kiên Giang 100.
Long An 146, An Giang 116, Cần Thơ 90, Đồng Nai 81, Ninh Thuận 31, Hậu Giang 27, Đồng Tháp 20, Sóc Trăng 15, Tiền Giang 14.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai giảm 1.945, Bắc Ninh giảm 1.174, Phú Thọ giảm 1.041.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Hà Nội tăng 629, Đắk Lắc tăng 466, Bình Dương tăng 250.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 116.330 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.011.473 ca nhiễm, đứng thứ 14 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 91.225 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 tới nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 9.003.762 ca.
Trong đó có 5.349.161 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 260 268, Thành phố Hồ Chí Minh 591 198, Nghệ An 377 041.
Bình Dương 372 549, Hải Dương 336.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 185.861 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 5 351 978 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 3.447 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.865 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC hai trăm linh.
Trăm linh năm ca, thở máy không xâm lấn 74 ca, thở máy xâm lấn 295 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 26 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 27 tháng 3 ghi nhận 48 ca tử vong.
Đồng Nai 6, Đắk Lắc 5, Quảng Ninh 4, An Giang 3, Hà Tĩnh 3, Kiên Giang 3, Bạc Liêu 2, Bến Tre 2, Bình Dương 2, Cà Mau 2, Quảng Bình 2, Thái Nguyên 2 ca trong 2 ngày.
Bắc Giang 1, Bình Phước.
1, Điện Biên 1, Gia Lai 1, Hà Nội 1, Hải Dương 1, Lâm Đồng 1, Lạng Sơn 1, Ninh Bình 1, Phú Yên 1, Sóc Trăng 1, Thành phố Hồ Chí Minh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 61 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.306 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu.
tổng số ca tử vong trên một triệu dân xếp thứ một trăm hai mươi chín trên hai trăm hai mươi năm quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Sắp hết năm học 2021-2022, nhưng đến thời điểm này, học sinh tiểu học và lớp 6 của Hà Nội vẫn chưa được đến trường.
Liệu trường học có mở cửa trước khi các con nghỉ hè là băn khoăn của nhiều phụ huynh.
Theo Sở Y tế Hà Nội, thủ đô đã bước qua đỉnh dịch.
Nhiều phụ huynh có con từ lớp 1 đến lớp 6 băn khoăn khi nào con được tới trường.
Thực tế hiện nay, nhiều trẻ đã mắc COVID-19 dù không đi đâu, chỉ học online.
Nhưng các em bị lây từ bố mẹ, anh chị, do người lớn vẫn phải đi làm, đi học.
Giữ con mãi trong nhà có được không đang là câu hỏi của nhiều người.
Các chuyên gia cho rằng đã đến lúc Hà Nội mở cửa trường học giống như thành phố Hồ Chí Minh.
Theo phân tích của bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó.
Chủ tịch thường trực Liên tri hội truyền nhiễm tp Hcm.
Lượng trẻ từng là F ở Hà Nội rất lớn.
Gần như nếu trong gia đình có người mắc COVID-19 thì trẻ cũng mắc.
Trẻ mắc COVID-19 do biến thể Omicron thường có triệu chứng rất nhẹ và nhanh hồi phục.
Việc xử lý các trường hợp F xuất hiện trong nhà trường cũng rất đơn giản.
Trong khi đó, lợi ích của việc cho trẻ đến trường như trẻ tập trung, tiếp thu tốt hơn.
Người lớn có thể chuyên tâm lao động, sản xuất, sinh hoạt ổn định.
Khi trẻ đến trường, khả năng xuất hiện trẻ bị F mới không thể tránh khỏi.
Do đó, bác sĩ Khanh cho rằng nhà trường cần chuẩn bị các tình huống để xử lý nếu xuất hiện F trong trường học.
Các trường có thể chia lớp học thành nhóm nhỏ, nếu xuất hiện ca mắc thì việc xử lý gói gọn trong nhóm đó.
Cách xử lý đơn giản nhất là cho F đó nghỉ học, tự cách ly đến khi khỏi.
Lớp học vẫn được tổ chức bình thường, giống như xử lý với các bệnh cúm mùa, tay chân miệng, quai bị.
Theo thống kê của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Năm 2021-2022, thành phố có gần 129 học sinh lớp 1.
Nếu tính cả cấp mầm non, tiểu học và lớp 6.
Thì khoảng gần 1,5 triệu học sinh thủ đô đang phải tạm nghỉ ở nhà do dịch COVID-19.
Theo Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Trần Lưu Hoa.
Đến nay, công tác phòng chống dịch tại các trường đã đi vào nền nếp, đảm bảo yêu cầu của ngành y tế và ngành giáo dục.
Số cán bộ, giáo viên, học sinh có yếu tố dịch tễ tiếp tục giảm, số học sinh đi học trực tiếp tăng lên nhiều.
Mới đây, Phó Chủ tịch UBND.
Thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng cũng đề nghị Sở Giáo dục Đào tạo xem xét tình hình thực tế công tác phòng chống dịch hiện nay.
Để tổ chức việc học bán chú cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Việc tổ chức bán chú phải phù hợp với điều kiện cụ thể của từng địa phương, trường lớp.
Đồng thời được sự đồng thuận của gia đình, phụ huynh học sinh.
Tình hình COVID-19 trên cả nước cơ bản đã được kiểm soát.
Việc cho học sinh đi học trở lại cũng đang được các địa phương đồng bộ triển khai.
Song song với đó sẽ là những phương án để đảm bảo những điều kiện về an toàn phòng chống dịch.
Ngày 27 tháng 3, ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết.
Hiện nay tại địa phương, các trường hợp F1 nguy cơ thấp vẫn đi làm bình thường.
Ông Phan Huy Anh Vũ cũng đồng tình quan điểm cho F1 đi làm để duy trì sản xuất ổn định.
Vì trong tình hình thực tế hiện nay tại địa phương, người dân đã được tiêm vaccine phủ mũi 1, mũi 2.
Và hiện nay đang tiếp tục tiêm phủ mũi 3, đặc biệt là đối tượng công nhân, người lao động để ổn định sản xuất.
Tỉnh Đồng Nai có 1,2 triệu lao động, trong đó có hơn 600.000 công dân đang làm việc trong các khu công nghiệp.
Hiện nay các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang đẩy mạnh hoạt động phục hồi.
Đáp ứng các đơn hàng, mở rộng quy mô sản xuất. Do đó các doanh nghiệp đang rất cần nguồn lao động dồi dào.
Dự báo trong năm 2022, Đồng Nai cần trên 130.000 lao động, trong đó cần.
Chưa qua đào tạo. Các địa phương có nhu cầu tuyển dụng cao đó là thành phố Biên Hòa cần trên 23.000 lao động.
Huyện Trảng Bom cần trên 17.000 lao động, huyện Nhân Trạch cần trên 25.000 lao động, huyện Long Thành cần trên 9.000 lao động.
Ông Đinh Sĩ Phúc, Chủ tịch Công đoàn cơ sở Công ty Cổ phần Taekwang Vina, khu công nghiệp Biên Hòa 2, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Thực tế hiện nay tại doanh nghiệp, công nhân người lao động đã được tiêm mũi vaccine mũi 3 đầy đủ.
Thực tế trên địa bàn tỉnh Đồng Nai cũng không còn xác định các trường hợp là F1, do đó họ vẫn đi làm bình thường.
Tuy nhiên, đối với doanh nghiệp, nếu người lao động thông báo là F1, F thuộc diện cách ly.
Thì doanh nghiệp vẫn thực hiện cho người lao động được cách ly theo quy định.
Còn người lao động không có thông báo hoặc yêu cầu gì thì vẫn đi làm bình thường.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 3, thông tin từ chương trình tiêm chủng mở rộng cho biết.
Chính phủ Australia đã chính thức cam kết viện trợ cho Việt Nam khoảng 13,7 triệu liều vaccine Pfizer và Moderna.
Để triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ 5 mười một tuổi ngay trong tuần đầu tháng 4 năm 2022.
Trước đó, ngày 22 tháng 3 năm 2022, Bộ Y tế đã làm việc với Đại sứ quán Australia tại Việt Nam.
Về việc hỗ trợ vaccine phòng COVID-19 để tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Theo đó, chính phủ Australia đã chính thức cam kết viện trợ cho Việt Nam khoảng 13,7 triệu liều vaccine Pfizer và Moderna.
để tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi ngay trong tuần đầu tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Hiện nay, chương trình tiêm chủng mở rộng đang tích cực phối hợp với Đại sứ quán Australia để đưa vaccine về Việt Nam.

ngay sau khi vaccine về tới việt nam và được kiểm định chất lượng an toàn vaccine sẽ được chuyển tới các địa phương và tổ chức tiêm chủng vào đầu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai

Cũng theo chương trình tiêm chủng mở rộng, bên cạnh nguồn vaccine phòng COVID-19 hỗ trợ của chính phủ Australia, Bộ Y tế và chương trình tiêm chủng mở rộng cũng đã và đang chủ động, tích cực tìm kiếm các nguồn hỗ trợ vaccine khác.
Từ các tổ chức quốc tế như USAID, COVAX Facility và chính phủ các nước để sớm có cam kết tài trợ khoảng 8 đến 10 triệu liều vaccine phòng COVID-19, đáp ứng nhu cầu tiêm chủng đủ hai liều cơ bản cho tất cả trẻ em từ 5 đến 11 tuổi của Việt Nam.
Trước đó, ngày 26 tháng 3, Bộ Y tế có báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ về vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em do Australia viện trợ.
Tại báo cáo, Bộ Y tế kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép Bộ Y tế tiếp nhận viện trợ 13,7 triệu liều vaccine phòng COVID-19 do chính phủ Australia viện trợ để triển khai tiêm từ đầu tháng 4 năm 2022.
Với tình hình dịch bệnh hiện nay, việc tiêm vaccine cho trẻ là vô cùng quan trọng, giúp trẻ tăng cường khả năng miễn dịch chống lại virus corona và giảm nguy cơ bệnh.
Tiến triển nặng khi mắc.
Trang tin Bloomberg dẫn nghiên cứu mới đăng tải trên tạp chí Y khoa Lancet ngày 26 tháng 3 cho biết.
Người nhiễm cùng lúc virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 và virus cúm có nguy cơ tử vong cao gấp đôi, trong khi nguy cơ phải thở máy tăng gấp 4 lần.
Nghiên cứu do nhóm chuyên gia của Đại học Edinburgh, Đại học Liverpool, Đại học Imperial London cùng Đại học Leiden Hà Lan thực hiện.
Đối với 305.000 người ở Anh nhập viện vì COVID-19 trong giai đoạn từ ngày 6 tháng 2 năm 2020 đến ngày 8 tháng 12 năm 2021.
Kết quả cho thấy 6.695 người mắc COVID-19 đồng nhiễm virus gây viêm đường hô hấp trên.
Đáng chú ý trong số này, 227 bệnh nhân nhiễm virus cúm và tình trạng bệnh của họ nghiêm trọng hơn nhiều so với nhóm còn lại.
Theo nghiên cứu, người trưởng thành nhập viện nhiễm đồng thời virus SARS-CoV-2 và virus cúm có nguy cơ bị bệnh nặng phải thở máy cao gấp 4 lần.
và nguy cơ tử vong cao hơn 2,4 lần so với bệnh nhân chỉ nhiễm SARS-CoV-2 hoặc nhiễm một trong các loại virus.

Các nhà nghiên cứu nhấn mạnh những phát hiện này cho thấy cần tăng cường xét nghiệm cúm ở người mắc COVID-19 phải nhập viện.
Cũng như cần tiêm cả vaccine phòng virus SARS-CoV-2 và vaccine phòng cúm.
Trong khi đó, giáo sư Calum Semple, chuyên gia về sức khỏe trẻ em tại Đại học Liverpool cho biết.
Các nhà khoa học đang ghi nhận sự gia tăng các loại virus gây bệnh đường hô hấp theo mùa thông thường.
Khi người dân trên thế giới nối lại cuộc sống bình thường mới và không áp dụng các biện pháp phòng dịch.
Vì vậy, sau phát hiện mới nhất về nguy cơ tử vong tăng gấp đôi ở người nhiễm đồng thời virus cúm và virus SARS-CoV-2.
Các nhà khoa học nhấn mạnh rằng điều quan trọng nhất là mọi người phải tiêm phòng đầy đủ.
Để có kháng thể phòng ngừa cả hai loại virus trước khi quá muộn.
Thưa quý vị, ông Ian Barr, Phó Giám đốc Trung tâm Hợp tác Nghiên cứu về bệnh cúm thuộc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch cúm tại Australia sau đại dịch COVID-19.
Trả lời kênh truyền hình SBS, ông Barr cho rằng dịch cúm sẽ trở lại trong năm 2022.
Và vấn đề duy nhất là mức độ nghiêm trọng của mùa dịch này mà theo ông là khó nhận định ở thời điểm hiện tại.
tuy nhiên ông cho rằng mức độ nghiêm trọng của mùa cúm hai nghìn hai mươi hai sẽ không nghiêm trọng như hai năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười chín
Mà chỉ ở mức độ thấp đến vừa phải.
Ông Barr đưa ra cảnh báo trên khi có nhiều chuyên gia cho rằng khả năng miễn dịch tự nhiên của người dân Australia.
Đối với cúm mùa có thể đã suy giảm trong thời gian dịch COVID-19 hoành hành.
Chương trình tiêm chủng cúm quốc gia của Australia dự kiến được triển khai vào ngày 4 tháng 4 tới.
Cơ quan chức năng nước này hối thúc người dân đi tiêm chủng để bảo vệ hệ thống y tế nước này.
Phòng ngừa nguy cơ cùng lúc phải ứng phó với hai dịch bệnh.
Trong năm 2021, Australia có 598 ca nhiễm cúm, mức thấp nhất từ trước đến nay.
Và không có ca tử vong nào, nhờ các biện pháp hạn chế đi lại và đóng cửa biên giới để ngăn chặn COVID-19 lây lan.
Năm 2019, nước này có tới 313.033 ca nhiễm cúm, trong đó 953 ca tử vong.
về dịch bệnh covid mười chín ngày hai mươi bảy tháng năm
Australia ghi nhận hơn 40.000 ca mắc mới và 11 ca tử vong trên cả nước.
Tính đến sáng 27 tháng 3, thưa quý vị.
Thế giới đã ghi nhận hơn 480 triệu ca mắc COVID-19, trong đó có 6,144 triệu trường hợp tử vong.
Hàn Quốc đang trải qua làn sóng dịch bệnh nghiêm trọng nhất.
Còn số ca mắc COVID-19 tại Đức có thể gấp đôi thống kê.
Hàn Quốc ghi nhận ca mắc mới dưới mức 400.000 ca trong ngày thứ ba liên tiếp.
Trong bối cảnh nước này dần nới lỏng các biện pháp hạn chế, dù biến thể Omicron vẫn tiếp tục lây lan.
Cụ thể, Hàn Quốc ghi nhận 335.580 ca mắc mới.
Nâng tổng số ca mắc tại quốc gia này lên 11.497.711 ca.
Nhìn chung, số ca mắc mới có xu hướng giảm trong tuần qua, trung bình 357 F0 một ngày.
Thấp hơn so với trung bình 405.000 ca một ngày được ghi nhận trong tuần trước đó.
Trong khi đó số ca tử vong tăng 323 ca, tỷ lệ tử vong 0,14.
Hàn Quốc đang trải qua làn sóng dịch bệnh nghiêm trọng nhất.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát, khiến tổng số ca mắc bệnh tại quốc gia này vượt mốc 10 triệu vào đầu tuần này.
Có đến gần 9 triệu ca mắc được ghi nhận ở nước này kể từ đầu tháng 2.
Tại Đức, Bộ trưởng Y tế Karl Lauterbach cho rằng.
Số ca mắc mới tại nước này trên thực tế có thể gấp đôi so với con số thống kê.
Theo thống kê Viện Robert Koch RKI, trong vòng 24 giờ qua, Đức đã ghi nhận 296.498 ca mắc mới.
Tỷ lệ lây nhiễm trung bình trong 7 ngày qua tăng nhẹ lên ở mức.
1.765 trên mỗi 100.000 dân.
Bộ trưởng Lauterbach cho biết thêm, số ca tử vong vẫn ở mức cao, khoảng 300.000 ca một ngày.
Và cảnh báo nguy cơ hệ thống y tế bị quá tải là không thể chấp nhận được.
Ông cho rằng trong tình hình hiện nay, không thể chờ đợi mà phải hành động để ứng phó với nguy cơ về y tế có thể xảy ra.
Tính đến 24 tháng 3, gần 76% dân số Đức đã tiêm đủ liều cơ bản vaccine ngừa COVID-19.
Và ít nhất 48,6 triệu người đã tiêm mũi tăng cường.
Tuy nhiên, vẫn còn 19,5 triệu người tại nước này chưa tiêm vaccine.
Thưa quý vị, còn tại Trung Quốc thì ngày 26 tháng 3, Thượng Hải, thành phố lớn nhất tại Trung Quốc,
Tiếp tục ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 tăng mạnh.
Tuy nhiên, giới chức thành phố khẳng định chính quyền sẽ nỗ lực để tránh phải áp đặt lệnh phong tỏa toàn diện.
Do lo ngại những tác động kinh tế của biện pháp này.
Hiện Trung Quốc đang đương đầu với làn sóng dịch bệnh nghiêm trọng do sự xuất hiện của biến thể Omicron lây lan nhanh.
Khi số ca mắc mới hàng ngày gia tăng nhanh chưa từng thấy.
Dù các số liệu ghi nhận cho thấy rằng còn thấp so với nhiều quốc gia khác.
Nhưng một số thành phố tại nước này áp dụng các biện pháp phong tỏa toàn diện nhằm chặn đứng chuỗi lây nhiễm.
Tuy nhiên, thành phố Thượng Hải đặt mục tiêu giảm thiểu gián đoạn với việc áp dụng các biện pháp trọng điểm.
Như phong tỏa 48 giờ tại các vùng dân cư riêng lẻ và thực hiện các biện pháp trên diện rộng.
Trong khi vẫn duy trì phần lớn các hoạt động kinh tế ở thành phố 25 triệu dân.
Phát biểu tại cuộc họp báo hàng ngày, chuyên gia y tế Wu Fen thuộc Ủy ban phòng chống dịch COVID-19 của Thượng Hải.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hoạt động kinh tế tại thành phố cảng này.
Nêu rõ nếu phong tỏa toàn thành phố, nhiều tàu chở hàng quốc tế sẽ phải lênh đênh trên biển.
Điều này không chỉ tác động tới nền kinh tế Trung Quốc mà còn ảnh hưởng tới kinh tế toàn cầu.
Trước đó, giới chức Thượng Hải cũng thông báo sẽ phát các bộ xét nghiệm COVID-19 cho người dân trong thành phố.
Nhằm tăng cường nỗ lực ứng phó đại dịch tại đây.
Cũng trong ngày 26 tháng 3, tỉnh Cát Lâm ở Đông Bắc Trung Quốc cũng thông báo.
Phát 500.000 bộ xét nghiệm nhanh COVID-19 cho người dân.
Cát Lâm và Thượng Hải là khu vực đang chịu tác động mạnh nhất trong đợt bùng phát dịch bắt đầu từ tháng 3 tại Trung Quốc.
Ngày 26 tháng 3, Trung Quốc đại lục ghi nhận 5.600 ca mắc mới trong nước, hầu hết là không triệu chứng.
Trong đó, Thượng Hải ghi nhận 2.269 ca mắc mới, cao nhất từ trước tới nay và chiếm 40% tổng số ca mắc trên cả nước.
Hồi giữa tuần qua, chuyên gia dịch bệnh truyền nhiễm tại Thượng Hải Zhang Wenhong đã kêu gọi.
Cân đối các biện pháp phòng dịch và duy trì cuộc sống bình thường.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi kết thúc bản tin tối hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy luôn nhớ thực hiện nghiêm túc 5K để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Và những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam cũng như trên thế giới, chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
Rất cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo.